Từ tháng 9 đến nay thì tình hình bệnh hô hấp ở trẻ em có xu hướng tăng cao.
Liên quan đến thời tiết chuyển mùa và môi trường không khí bị ô nhiễm.
Số trẻ em mắc bệnh hô hấp đến khám chữa bệnh ngày càng đông.
Đã khiến số bệnh nhi điều trị nội trú đang ở mức cao nhất.
Tại các khoa nhi bệnh viện chuyên khoa nhi ở Hà Nội.
Số trẻ em mắc bệnh hô hấp đến khám chữa bệnh ngày càng đông.
Đã khiến số bệnh nhi điều trị nội trú đang ở mức cao nhất.
Tại khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai, số trẻ mắc bệnh hô hấp trong tháng 8.
Chỉ chiếm khoảng gần 40% nhưng từ tháng 9 đến nay đã tăng gần gấp đôi.
Gây nên tình trạng quá tải, bệnh nhi phải nằm ghép từ 2 đến 3 cháu một giường.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, số trẻ mắc bệnh hô hấp đến khám.
Đang là áp lực lớn khi bệnh viện này đã cam kết không để bệnh nhân nằm ghép.
Bệnh nhân chủ yếu là trẻ em dưới 6 tháng tuổi bị nhiễm trùng đường hô hấp.
Gây viêm tiểu phế quản hoặc viêm phế quản phổi.
Tuy số trẻ mắc bệnh ho gà đến khám ít hơn so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhưng số ca viêm phổi nhập viện ngày càng tăng.
Đã khiến lượng bệnh nhân tại khu điều trị nội trú đã ở mức cao nhất.
Theo bác sĩ Trần Minh Điển, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương.
Các bậc phụ huynh cần chú ý giữ gìn cho con sạch sẽ.
Nhất là giữ gìn vệ sinh mũi họng, chân tay, vệ sinh nhà cửa gọn gàng, sạch sẽ.
Tránh đưa trẻ đến các vùng tập trung đông người, nhất là những trẻ em dưới 1 tuổi.